Cục Thuế đã ứng dụng công nghệ thông tin trong tất cả các khâu quản lý thuế, xây dựng dữ liệu điện tử đầy đủ thông tin về doanh nghiệp, hồ sơ khai thuế.
Trên cơ sở đó, hàng tháng phòng kiểm tra thuế sẽ gửi mail cảnh báo về những sai sót và những thông tin chính sách đến các doanh nghiệp cũng như người nộp thuế.
Cục Thuế Hà Nội cam kết sẽ tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa chất lượng phục vụ trong tất cả các khâu quản lý thuế của mình.
Từ việc thành lập doanh nghiệp cho đến việc tiếp cận và triển khai chính sách pháp luật cũng như thủ tục hành chính về thuế.
Bên cạnh đó là các cái nội dung ưu đãi, miễn giảm, hoàn thuế, hóa đơn điện tử hay cả các cái công tác trong công tác thanh tra kiểm tra.
Chúng tôi sẽ tiếp tục rà soát để có được cái chất lượng phục vụ cao hơn nữa.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho doanh nghiệp với tư cách là thành viên tích cực trong ban chỉ đạo tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy hoạt động sản xuất.
Kinh doanh cho doanh nghiệp. Cục Thuế Hà Nội luôn chủ động nghiên cứu, phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Trong việc xây dựng các kênh thông tin để nắm bắt các khó khăn, vướng mắc của người nộp thuế.
Từ đó tham mưu, kiến nghị cơ chế chính sách phù hợp với thực tiễn giúp cho cộng đồng doanh nghiệp.
cũng như người nộp thuế tiếp tục duy trì, ổn định phát triển sản xuất kinh doanh.
Thu hút đầu tư, tạo nguồn thu bền vững cho ngân sách nhà nước.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.